tại các doanh nghiệp các khu công nghiệp và khu chế xuất

chúng tôi có cuộc trao đổi với ông nguyễn anh thơ phó cục trưởng cục an toàn bộ lao động thương minh và xã hội
mời quý vị cùng theo dõi
Chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Anh Thơ, Phó Cục trưởng Cục An toàn Bộ Lao động Thương binh và Xã hội. Mời quý vị cùng theo dõi. Trước tiên xin cảm ơn ông đã tham dự chương trình của An ninh TV.
Vâng thưa ông, trong bối cảnh một số doanh nghiệp khu công nghiệp đã xuất hiện công nhân nhiễm Covid-19.
Xin ông cho biết doanh nghiệp cần phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như thế nào để đảm bảo an toàn?
Tại hai cái vùng dịch chính đó là Đà Nẵng và Quảng Nam.
Thì được đánh giá là có thể nói là hai vùng có dịch. Và.
Cũng đã có 5 cái ca trong doanh nghiệp, tức là người lao động trong doanh nghiệp mắc Covid trong các khu công nghiệp trên địa bàn của thành phố Đà Nẵng.
Và đây là một cái cảnh báo rất lớn đối với các doanh nghiệp nói chung.
Cũng đặc biệt là các doanh nghiệp trong khu công nghiệp của chúng ta.
Khi mà dịch đã lây lan trong cộng đồng và có thể nói là rất khó được kiểm soát hiện nay.
Và đã được Thủ tướng Chính phủ.
Rồi Ban chỉ đạo quốc gia đánh giá là đang ở cái mức rất nguy hiểm.
Nên là các doanh nghiệp phải cảnh giác, đề phòng và chấp hành nghiêm các cái hướng dẫn về y tế của Ban Chỉ đạo Quốc gia cũng như là của Bộ Y tế.
Và đặc biệt là phải làm sao nâng cao cái nhận thức cho người lao động.
Để người lao động tự giác chấp hành tất cả những cái hướng dẫn đó.
Và doanh nghiệp thì cần thiết phải thực hiện.
Các biện pháp theo yêu cầu của Ban Chỉ đạo quốc gia, đặc biệt là tại cái quyết định số 2194 ngày 27 tháng 5 năm.
Về việc hướng dẫn cái phòng chống và đánh giá cái mức độ nguy cơ lây nhiễm dịch Covid 19.
Tại nơi làm việc và trong các khu ký túc xá của người lao động.
Vâng, trong thời gian qua thì những giải pháp này đã phát huy hiệu quả như thế nào ạ?
Chúng tôi qua tìm hiểu cũng như là trực tiếp đi khảo sát thì tại các doanh nghiệp thì các biện pháp phòng chống dịch.
Trong thời gian vừa qua vẫn đang được các doanh nghiệp rất quan tâm.
Có những cái tòa văn phòng rồi những cái doanh nghiệp trong khu công nghiệp thì đều vẫn duy trì cái việc mà đo thân nhiệt.
Cho khách ra vào, rồi là tức là đặt những cái chai nước khử khuẩn.
Và cũng yêu cầu tất cả các nhân viên thực hiện cái giãn.
Cách hạn chế các cái cuộc họp đông người và tăng cường các cái làm việc từ xa, làm việc trực tuyến.
Và có thể nói là đặc biệt là các cái vấn đề liên quan đến các đối tác, đến các doanh nghiệp cũng được kiểm soát rất chặt chẽ.
Để làm sao hạn chế các nguy cơ lây nhiễm từ bên ngoài.
Với những cái tinh thần như vậy thì có thể nói là đến nay cái việc mà mới chỉ một số ca lây nhiễm đến người lao động.
Trong khu công nghiệp của Đà Nẵng thì cũng là một thành công rất lớn.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng không được mất cảnh giác.
Do đó mà rất cần tiếp tục cái sự vào cuộc, cái sự tuân thủ của chủ sử dụng lao động, các nhà quản lý doanh nghiệp.
Và đặc biệt là cần phải có một cái tinh thần và cái ý thức chấp hành của người lao động.
Như ông vừa mới chia sẻ thì bên cạnh những cái doanh nghiệp đã thực hiện tốt trong công tác phòng chống dịch.
Thì thực tế hiện nay đã có một số doanh nghiệp xảy ra cái tình trạng người lao động đình công.
Do cảm thấy doanh nghiệp không đảm bảo các quy định về an toàn lao động và phòng chống dịch.
Và ông suy nghĩ sao về vấn đề này ạ?
Chúng tôi cũng thấy là có thể ở một số cái khu vực hoặc là những cái doanh nghiệp nếu ở đó có những cái hoạt động.
Hoặc là những cái nguy cơ lây nhiễm thì người lao động cũng đã có những cái phản ứng.
Thế thì cái việc phản ứng này là cũng cần thiết để chủ doanh nghiệp.
Có thể điều chỉnh lại các hoạt động phòng chống dịch của mình.
Nhưng đồng thời thì chúng tôi cũng thấy là sự cần thiết phải vào cuộc của các cơ quan quản lý nhà nước.
Đặc biệt là ở địa phương, sở y tế, rồi ban chỉ đạo phòng chống dịch của các cái tỉnh thành phố.
Và đặc biệt là ví dụ trong các khu công nghiệp, nơi mà tập trung rất đông các lao động hiện nay.
Thì cần thiết phải có những cái chỉ đạo và hướng dẫn hoặc là mở các cái khóa tập huấn.
Cho những cán bộ quản lý doanh nghiệp.
Để thống nhất hành động, thống nhất các biện pháp và liên tục có những cái nhắc nhở.
Để cho các cái chủ doanh nghiệp và cán bộ quản lý doanh nghiệp đó.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch một cách nghiêm ngặt.
Và không được chủ quan, không được lơ là trong phòng chống dịch.
Vâng ạ, cục sẽ xử lý và vào cuộc như thế nào cùng với các cấp chính quyền địa phương?
Để xử lý đối với những cái doanh nghiệp mà không thực hiện đúng trong cái công tác phòng chống dịch bệnh ạ?
Riêng đối với vấn đề trong lao động và trong doanh nghiệp.
Thì có thể nói là các cái vi phạm về phòng ngừa các nguy cơ mất an toàn vệ sinh lao động.
Thì cũng đã có cái nghị định số 28 trước kia và hiện nay thì đã có những cái quy định bổ sung.
Để chúng ta cả hướng dẫn cái bộ luật lao động năm 2019.
Và tăng cường các cái xử phí càng ngày càng nghiêm hơn các cái vi phạm đó.
Tuy nhiên thì tôi cũng nhấn mạnh là cái việc phòng chống dịch này thì với các cái hướng dẫn và chỉ đạo của ban chỉ đạo.
Quốc gia, của chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ thì rất cần thiết là các cơ quan quản lý lao động.
Địa phương phải tăng cường các cái tuyên truyền, phổ biến các cái hướng dẫn đó.
Và đặc biệt là cái quá trình kiểm tra để nhắc nhở và nếu cần thiết thì tổ chức các cái thanh tra.
Các đợt thanh tra đột xuất để phòng chống dịch, để làm sao cho các doanh nghiệp.
Phải tuân thủ tốt cái việc phòng chống dịch này.
Vâng, trong trường hợp nào thì người lao động sẽ có quyền được nghỉ?

Và khi nghỉ việc như thế thì sẽ được hưởng lương và trợ cấp như thế nào?

Điều 6 của Luật An toàn vệ sinh lao động và quy định của Bộ Luật Lao động thì.
Trong trường hợp có nguy cơ lây nhiễm các cái bệnh dịch.
Và có nguy cơ mất an toàn tại nơi làm việc.
Thì người lao động có quyền được nghỉ việc mà không bị xem.
Xét để kỷ luật lao động và cũng tại quy định của pháp luật thì người sử dụng lao động không được yêu cầu người lao động làm việc trong những trường hợp có nguy cơ dịch bệnh cũng như là gây ra những cái nguy cơ mất an toàn cho người lao động.
Và theo quy định tại điều 98 của Bộ luật Lao động thì trường hợp mà có thiên tai rồi dịch bệnh xảy ra, có nguy cơ lây nhiễm thì người lao động phải nghỉ việc, thì chủ sử dụng lao động phải trả cho tiền lương nghỉ việc cho người lao động theo thỏa thuận, nhưng mà không được thấp hơn cái mức lương tối thiểu mà chính phủ quy định.
vâng ạ một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham dự chương trình